Sau 2 năm lẩn trốn, lệnh truy nã Dương Đại Trí sinh năm 1989, tự là Trí Nhảm, Lê Ngọc Đăng Khoa hay còn gọi là Khoa Điên sinh năm 1994, ngụ tại quận 6 vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ cùng đồng phạm là Trương Tấn Tài là đối tượng truy tìm có liên quan.
Trong đó Dương Đại Trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam đại náo ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 5 tháng 6 năm.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã xác định các đối tượng có liên quan trong vụ án băng áo cam gây thương tích tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân đang lẫn trốn tại một căn nhà trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022, các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh đột kích bắt giữ ba đối tượng Trí, Khoa và Tài.